Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi tái xuất hiện trở lại tại một số địa phương ở Quảng Bình.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người chăn nuôi lợn thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Tránh để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau mưa lũ, người dân tỉnh Quảng Bình bắt đầu khôi phục sản xuất, ổn định cuộc sống.
Nhiều hộ dân và các trang trại chăn nuôi lợn đầu tư để tái đàn.
Kịp phục vụ nhu cầu thịt lợn trong dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi tái xuất hiện trở lại.
Một số địa phương khiến người dân hết sức lo lắng. Gia đình chúng tôi cũng rất hoang mang vì là trong nhà chăn nuôi giàu lẻ nhưng cũng là có bầy heo để là dự phòng để đến Tết này xuất chuồng, nhưng mà do cái tình hình dịch bệnh như thế này thì cũng mong là các cái cấp chính quyền xã là hỗ trợ để là dập dịch cho nó.
Huyện Tuyên Hóa hiện có khoảng 23 con lợn được chăn nuôi ở các trang trại, hộ gia đình.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 4 xã và có nguy cơ lây lan trên diện rộng.
Do đó công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai rất.
công tác phòng chống dịch bệnh đang được triển khai rất khẩn trương
Chưa có vaccine để phòng bệnh, do đó là ngay khi có ổ dịch xuất hiện thì Chi cục Chăn nuôi thú y đã về tận cơ sở, đặc biệt là các cái vùng có dịch, các xã có dịch để triển khai cái công tác phòng chống dịch theo cái kế hoạch của Ủy ban tỉnh.
Cử ngay cán bộ chỉ đạo địa bàn về để hướng dẫn, giám sát và khống chế cái vùng dịch tại địa bàn các xã có dịch.
Tính đến nay ở Quảng Bình, dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại hai huyện Tuyên Hóa và Quảng Trạch.
và có nguy cơ lan rộng ra nhiều địa bàn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương khoanh vùng ổ dịch.
Tiến hành tiêu độc khử trùng tại khu vực chuồng trại của các hộ chăn nuôi có dịch.
Tạm dừng hoạt động mua bán gia súc khu vực có dịch.
Đồng thời thành lập các chốt kiểm dịch động vật tạm thời tại địa bàn có dịch để tránh dịch bùng phát trở lại.